Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đang truy tìm tên cướp dí dao vào cổ cô gái bán hàng online.
Cướp iPhone tại xảy ra ở đường Tô Hiến Thành, phường 14.
Theo cơ quan điều tra, vào trưa ngày 17 tháng 5, một thanh niên đến cửa hàng của chị Vũ Thị Hằng để hỏi mua kính mắt.
Sau khi trao đổi, chị Hằng quay vào để lấy hàng thì bất ngờ một thanh niên dùng tay bịt và kéo người bán hàng ngã về phía sau.
Nạn nhân nhanh chóng gỡ tay của tên cướp ra và chi hô.
Nghi can liền giật chiếc iPhone 6s của cô gái đang cầm rồi chạy ra xe mà đồng bọn đang chờ sẵn.
Chị Hằng chạy theo giằng co và chi hô khiến hai thanh niên ngã xuống đất.
Chúng bỏ xe chạy bộ cùng điện thoại cướp được.
Qua xác minh, chiếc xe máy bọn cướp để lại là tang vật do chúng trộm cắp ở một vụ khác vào sáng cùng ngày.